Thưa quý vị, vào trưa ngày hôm nay, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Bình Định.
Thông tin về 21 trường hợp dương tính với SARS cov hai.
Cụ thể như sau, thành phố Quy Nhơn ghi nhận 4 ca tại khu phố 5, phường Lê Lợi.
Trong đó có một ca lây nhiễm cộng đồng và lây cho người thân.
Huyện Tuy Phước có 1 ca tại xã Phước Sơn và huyện Phù Cát có 16 ca.
Vào tối ngày 20 tháng 10, thành phố Quy Nhơn đã quyết định tiếp tục cho trường mầm non nghỉ học.
Cho đến khi có thông báo mới.
Ngoại trừ 4 xã đảo trên địa bàn Quy Nhơn, đối với các trường tiểu học.
Trung học cơ sở thuộc địa bàn 16 phường còn lại và xã Phước Mỹ.
Học sinh nghỉ học từ ngày 21 đến hết ngày 24 tháng 10.
Các trường tổ chức hoạt động dạy và học trở lại từ ngày 25 tháng 10 với hình thức trực tuyến.
Do phát hiện một ổ dịch phức tạp tại phường Lê Lợi liên quan đến ca bệnh ở xã Cát Minh, huyện Phù Cát.
Đến ngày 20 tháng 10 đã xác định 5 ca f tại 4 trường học trên địa bàn thành phố.
Gồm trường tiểu học Lê Lợi là 2 ca.
Trường trung học cơ sở Ngô Mây 1 ca.
Trường trung học cơ sở Lương Thế Vinh 1 ca.
Trường tiểu học Lý Thường Kiệt là 1 ca.